Công an thành phố Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định tạm giữ hình sự hai nhóm 8 đối tượng để phục vụ điều tra vụ gây rối trật tự công cộng xảy ra vào ngày 23 tháng 9 tại khóm 3, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Mâu thuẫn xảy ra giữa nhóm của Bùi Đắc Tài và nhóm của Trần Quốc Sang về việc Lê Tấn Khôi, anh em ngoài xã hội với Tài, thiếu tiền của Sang nhưng không trả.
Sau đó cả hai nhóm đã hẹn địa điểm để đánh nhau. Lúc này Tài gọi cho Khôi, Sang và Trần Quang Hà cầm theo hai cây dao tự chế, còn Sang đi cùng Tâm, Khánh và Tân cầm theo súng tự chế, dao để đến điểm hẹn.
Khi gặp nhau, Sang dùng súng tự chế bắn nhiều phát chỉa Thiên. Thấy vậy, nhóm của Tài đã bỏ chạy nhưng nhóm của Sang quyết rượt đuổi qua nhiều tuyến đường gây náo loạn, mất an ninh trật tự.
Hiện lực lượng công an đã quyết định tạm giữ hình sự 8 đối tượng trên để tiếp tục điều tra.